Đi khám với chiếc bụng phình to như người có thai tháng cuối.
Chị T được các bác sĩ phát hiện có một khối u máu trong gan nặng hơn 5 kg.
Chị PTHT, 51 tuổi, ngụ tại Bình Thạnh, tp Hcm, đến khám tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Trong tình trạng suy nhược cơ thể, ăn uống kém, bụng đau âm ỉ kéo dài và phình to như người đang mang thai.
Qua thăm khám, các bác sĩ nghi ngờ có khối u lớn trong ổ bụng chị T.
Nên cho bệnh nhân thực hiện xét nghiệm máu và chụp MSCT bụng để đánh giá.
Kết quả cận lâm sàng cho thấy người bệnh có khối u kích thước lớn.
Lên đến 30 x 40 cm ở gan trái, chiếm toàn bộ xoang bụng, được chẩn đoán u máu ở gan.
Và cho nhập vào đơn vị gan mật tụy để điều trị.
Theo bác sĩ Nguyễn Ngọc Anh, đơn vị gan mật tụy, tụy là khối u lành tính nhưng có kích thước khổng lồ.
Nếu tiếp cận theo phương pháp mổ hở sẽ gây đau đớn sau mổ cũng như mất thẩm mỹ cho bệnh nhân.
Ngoài ra, do khối u chèn ép lâu ngày, người bệnh ăn uống kém, suy dinh dưỡng.
Nên cơ thành bụng mỏng rất dễ bị thoát vị thành bụng về sau.
Cuối cùng, các bác sĩ đã thực hiện phẫu thuật nội soi cho người bệnh.
Bác sĩ Ngọc Anh chia sẻ, trước khi phẫu thuật, chúng tôi hỗ trợ tắc mạch máu nuôi u.
Nhằm giảm kích thước khối u cũng như giảm nguy cơ chảy máu trong khi mổ.
Để thực hiện được phương pháp phẫu thuật nội soi, bác sĩ phải rất cẩn thận.
Vì khối u chiếm gần như toàn bộ xoang bụng, chèn ép các tạng khác trong ổ bụng.
Phẫu thuật viên phải đối mặt với nhiều thử thách khi di động gan, khả năng làm vỡ u gây chảy máu.
Và nguy cơ gây tổn thương các tạng khác trong ổ bụng luôn rình rập.
Bác sĩ Ngọc Anh cho biết thêm, sau khi tính toán kỹ lưỡng.
Các bác sĩ đã tiến hành cắt bỏ hết khối u gan một cách an toàn.
Sau đó mổ mở trên vệ, tương ứng vết mổ lấy thai, một đoạn khoảng 20 cm.
Để lấy toàn bộ khối u hơn 5 kg ra khỏi bụng.
Ca mổ kéo dài khoảng 2 giờ đồng hồ, diễn biến sau mổ của người bệnh ổn định.
Và được xuất viện vài ngày sau đó.
Theo bác sĩ Nguyễn Ngọc Anh, u mạch máu gan là khối u lành tính.
Đa phần khối u có kích thước nhỏ và không gây ra bất kỳ triệu chứng nào.
Người bệnh chỉ cần tái khám định kỳ để theo dõi sự phát triển của khối u.
Hầu hết các trường hợp khối u không thay đổi kích thước hoặc tăng kích thước rất ít.
Chỉ khoảng 2 mm trên một năm.
Người bệnh bị u mạch máu gan không nên quá lo lắng.
Chỉ cần duy trì lối sống lành mạnh và ăn uống khoa học để lá gan luôn khỏe mạnh.